Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết là từ 15 giờ chiều nay ngày 16 tháng 9.
Giá xăng và dầu diesel đã được điều chỉnh theo hướng giảm.
Cụ thể, sau khi điều chỉnh, giá xăng E5 RON 92 không cao hơn 19.114 đồng một lít.
Xăng RON 953 không cao hơn 20.143 đồng một lít, dầu diesel không cao hơn 16.200 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 15.362 đồng một lít, dầu ma rút không cao hơn 14.090 đồng một kg.
Bên cạnh đó, Liên Bộ yêu cầu thực hiện giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với xăng E5 RON 92 ở mức 100 đồng một lít và xăng RON 95 ở mức 400 đồng một lít.
Giảm mức trích lập quỹ bình ổn giá đối với các loại dầu xuống mức 400 đồng một lít một kg.
Đồng thời không chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các loại xăng dầu.